Thuê xe ô tô từ thành phố Hồ Chí Minh xuống địa bàn thành phố Cần Thơ để giao gần 1 kg ma túy.
Trần Hoàng Vi trú tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh vừa bị công an tỉnh Vĩnh Long bắt giữ trên quốc lộ 1. Và.
Tối ngày 2 tháng 2, lực lượng công an phát hiện Đặng Huy Sơn điều khiển xe ô tô chở Vi có dấu hiệu vận chuyển trái phép chất ma túy.
Nên yêu cầu dừng phương tiện kiểm tra, phát hiện một bịch ni lông chứa gần 1 kg tinh thể màu trắng.
Vi khai nhận là ma túy, vận chuyển thuê xuống thành phố Cần Thơ, còn Sơn là người lái ô tô chở thuê cho Vi.
Rạng sáng ngày hôm nay, hai nhóm với hàng chục thanh thiếu niên tụ tập và mang hung khí chuẩn bị đi đánh nhau.
Đã bị công an phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang phát hiện bắt giữ.
Công an phường An Hòa, thành phố Rạch Giá nhanh chóng bố trí lực lượng đến kiểm tra.
Qua đó đã vây bắt được 46 đối tượng, thu giữ hàng chục hung khí và một thùng chai bom xăng tự chế.
Trong nhóm trên có đối tượng đã từng bị vi phạm và bị xử lý về hành vi mang hung khí đi đánh nhau.
Đeo khẩu trang đi xe không biển số, 6 thanh niên lạng lách bốc đầu quay clip tung lên mạng.
Vừa bị công an thành phố Hà Tĩnh triệu tập để xử lý.
Đoạn clip xuất hiện vào tối ngày 3 tháng 2 trên mạng xã hội.
Sau khi nhận được thông tin, công an thành phố Hà Tĩnh đã xác minh điều tra.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận quen nhau qua mạng xã hội.
Và rủ nhau chạy trên các tuyến đường đẹp và rộng ở thành phố Hà Tĩnh, rồi cùng nhau điều khiển xe máy lạng lách bốc đầu xe để quay clip.
Hiện công an thành phố đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, một vụ cháy lớn xảy ra tại kho hàng thiết bị điện khiến nhiều tài sản bên trong bị cháy rụi.
Vào khoảng 3 giờ sáng nay, một số người dân phát hiện lửa bốc lên từ kho hàng thiết bị điện của công ty cổ phần công nghệ thiết bị tưới Khang Thịnh.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh đã huy động 7 xe chữa cháy chuyên dụng.
Cùng trên 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Đến khoảng gần 9 giờ sáng, lực lượng chức năng đã dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Thống kê ban đầu, vụ cháy không gây thương vong về người, nhưng nhiều tài sản bên trong đã bị thiêu rụi.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa công nhận Tết Nguyên Tiêu ở Hội An là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Thuộc loại hình lễ hội truyền thống và tập quán xã hội và tín ngưỡng.
Lễ đón nhận danh hiệu đã được thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam tổ chức trọng thể vào sáng ngày hôm nay.
Hàng năm sau ngày khai hạ mùng 7 tháng Giêng, người dân nô nức chuẩn bị ăn Tết Nguyên Tiêu.
Các hoạt động diễn ra từ ngày 14 đến ngày 16 tháng Giêng.
Đây vừa là dịp lễ hội, vừa là ngày cúng tế cầu an, tế tự, cầu tài xin lộc đầu năm.
Ở nhiều di tích tín ngưỡng trên địa bàn thành phố và các hội quán trong khu phố cổ Hội An.
Lễ Tết này mang những giá trị văn hóa tiêu biểu và có những nét đặc trưng riêng.
So với nhiều nơi ở Việt Nam và châu Á, do được hình thành trên cơ sở truyền thống văn hóa bản địa.
Và có sự giao lưu tiếp biến văn hóa với các nước Trung Quốc, Nhật Bản.
Trong suốt thời kỳ hoàng kim của thương cảng quốc tế Hội An.
Chủ trì lễ phát động Tết trồng cây năm 2023 của Bộ Công an vì một Việt Nam xanh.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an kêu gọi toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Hăng hái tham gia trồng cây trồng rừng. Trồng.
Cây nào tốt cây đó, đồng thời nâng cao ý thức và có biện pháp hữu hiệu để bảo vệ rừng.
Phòng chống đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm về môi trường.
Ngăn chặn tình trạng chặt phá, đốt rừng, khai thác rừng trái phép.
Gần 200 tư liệu, hình ảnh, hiện vật có ý nghĩa đang được trưng bày tại triển lãm Cảnh vệ Công an Nhân dân.
Mùa hoa chiến công, khẳng định triển lãm là dịp để lan tỏa hình ảnh đẹp về người chiến sĩ cảnh vệ.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn cán bộ chiến sĩ cảnh vệ tiếp tục phát huy thành tích truyền thống 70 năm anh hùng.
Nỗ lực phấn đấu, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Xứng đáng với danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, xứng đáng với sự tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Nhân kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn.
Phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang, xây dựng lực lượng công an nhân dân tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước và nhân dân.
Dự hội thảo quốc gia lần thứ nhất về việc xây dựng trung tâm dữ liệu quốc gia.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và các đại biểu thống nhất.
Việc xây dựng trung tâm dữ liệu quốc gia tại Việt Nam là cần thiết và cấp bách.
Đây là nền tảng cốt lõi để phát triển, đẩy mạnh chính phủ số, kinh tế số, xã hội số.
Phù hợp với yêu cầu chuyển đổi số quốc gia và xu thế của thế giới.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày mai, công an các địa phương trên toàn quốc sẽ tổ chức giao nhận công dân.
Thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Dành sự quan tâm đặc biệt tới công tác tuyển quân, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đã tập trung chỉ đạo nhiều giải pháp tháo gỡ những khó khăn vướng mắc để công an các đơn vị địa phương.
Tổ chức thực hiện tuyển quân có hiệu quả, đảm bảo chất lượng, số lượng theo yêu cầu.
Cùng với đó là những chính sách chủ trương mới để nâng cao chất lượng nguồn tuyển.
Và chất lượng đội ngũ cán bộ công an nhân dân.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với Đại tá Đặng Hồng Đức.
Chánh Văn phòng Bộ Công an về vấn đề này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian trả lời phỏng vấn truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa đồng chí, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an dành sự quan tâm đặc biệt.
Đối với công tác tuyển quân năm 2023 và đã có những chỉ đạo sát sao đối với công an các đơn vị địa phương.
Đảm bảo là việc gọi công dân nhập ngũ theo đúng số lượng cũng như là chất lượng đã đề ra.
Đồng chí có thể chia sẻ cụ thể hơn về vấn đề này.
Sau khi mà có quyết định của Thủ tướng Chính phủ về giao chỉ tiêu tuyển quân cho lực lượng Công an Nhân dân.
Thì Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã rất quan tâm chỉ đạo cái việc này.
Và đặc biệt là đồng chí Bộ trưởng đã có nhiều điện chỉ đạo đến công an các đơn vị địa phương.
Chỉ đạo việc tuyển quân đúng đủ theo quy định.
Và công an các địa phương, tất cả các tỉnh thành và các đơn vị nghiệp vụ đều rất quan tâm cái việc này.
Vì vậy là cho đến nay là tất cả công an các địa phương đều.
Có nguồn tuyển đủ và đủ cả nguồn sẵn sàng bộ đội.
Trong những trường hợp mà nếu như có cán bộ, có chiến sĩ dự tuyển không đáp ứng được cái yêu cầu.
Theo quy định của Bộ Công an.
Và đặc biệt là Bộ Công an cũng có kế hoạch là phân công tất cả các đồng chí lãnh đạo bộ.
Đến dự các buổi xuất quân đối với các chiến sĩ mới.
Tôi cho rằng đây là cái sự động viên rất lớn đối với các chiến sĩ.
Mới.
Ngày đầu tiên nhập ngũ, được đầu tiên mặc cái áo của lực lượng công an nhân dân.
Công an địa phương thông qua lực lượng công an xã chính quy và đặc biệt thông qua cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đã chủ động rà soát nguồn tuyển trên địa bàn để triển khai kế hoạch tuyển quân năm 2023.
Đẩy mạnh thực hiện các giải pháp tuyên truyền, phổ biến, vận động với phương châm.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người và ba gặp, bốn biết.
Để thông tin rõ đến từng người dân.
Nhất là công dân trong độ tuổi nhập ngũ, phổ biến chủ trương, chính sách, quyền lợi.
Khi tham gia thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân, phối hợp xây dựng các kế hoạch thực hiện.
Trình tự tuyển chọn, gọi công dân nhập ngũ để việc tuyển quân bảo đảm chất lượng, số lượng theo yêu cầu.
Đồng chí có thể cho biết là công tác tuyển quân năm nay trong Công an Nhân dân.
Thì có những điểm mới và nổi bật như thế nào ạ?
Để nâng cao chất lượng nguồn tuyển và chất lượng đội ngũ cán bộ công an nhân dân.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã đồng ý chủ trương như sau.
Đối với chiến sĩ nghĩa vụ trước khi nhập ngũ đã tốt nghiệp và được cấp bằng tốt nghiệp đại học.
Chính quy đạt loại khá trở lên thuộc danh mục chuyên ngành, ngành tốt nghiệp tương tự như danh mục.
Ngành, chuyên ngành dự tuyển Đại học Văn bằng 2 và Công an Nhân dân.
Hoặc đã tốt nghiệp và được cấp bằng đào tạo trình độ sau đại học.
Quá trình phục vụ tại ngũ hoàn thành tốt nhiệm vụ trở lên.
Và được kết nạp vào Đảng Cộng sản Việt Nam.
Thì sau khi hết hạn phục vụ tại ngũ trong Công an Nhân dân sẽ được tuyển thẳng.
Sang chế độ chuyên nghiệp và cực đi đào tạo văn bằng hai.
Nghiệp vụ công an tại các trường Công an Nhân dân.
Thứ hai, đối với chiến sĩ nghĩa vụ trước khi nhập ngũ đã tốt nghiệp và được cấp bằng tốt nghiệp.
Đại học chính quy loại trung bình thuộc danh mục ngành, chuyên ngành tốt nghiệp tương tự.
Những danh mục ngành, chuyên ngành dự tuyển Đại học Văn bằng 2 và Công an Nhân dân.
Quá trình phục vụ tại ngũ, hoàn thành tốt nhiệm vụ trở lên và được kết nạp vào Đảng Cộng sản Việt Nam.
Thì sau khi hết hạn phục vụ tại ngũ trong công an dân được cộng 0,5 điểm.
Và tổng điểm xét chuyển chuyên nghiệp và cử đi đào tạo văn bằng 2.
Nghiệp vụ công an tại các trường Công an Nhân dân.
Sau khi có quyết định chuyển sang chế độ chuyên nghiệp.
Theo quy định. Tôi cho rằng những cái này là một cái động lực rất lớn.
Để thu hút các cháu học sinh, các thanh niên mà có trình độ.
Có năng lực.
Tham gia vào nghĩa vụ công an nhân dân. Cái này thì nó rất phù hợp với cái nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ và hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Vâng ạ, thưa đồng chí, một trong những vấn đề được rất nhiều công dân quan tâm.
Đó là trong quá trình mà phục vụ có thời hạn trong công an nhân dân.
Việc huấn luyện cũng như là phân công thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Sau quá trình huấn luyện thì sẽ được diễn ra như thế nào?
Đồng chí có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn về vấn đề này.
Trong quá trình huấn luyện nghĩa vụ công an nhân dân.
Thì các công dân phục vụ có thời hạn công an dân sẽ được rèn luyện.
Về cả về chính trị, về đạo đức, về lối sống và nghiệp vụ chuyên môn.
Cái này nó không chỉ là rất tốt cho các thanh niên trong quá trình phục vụ.
Nghĩa vụ công an nhân dân, mà nó sẽ là một cái nền tảng rất quan trọng.
Cho các bạn trẻ để bước chân vào cuộc sống sau này.
Với các bạn tham gia nghĩa vụ công an nhân dân.
Thì đây sẽ là một nguồn rất lớn đối với cấp ủy chính quyền cơ sở.
Đặc biệt là cấp xã.
Thôn. Tôi cho rằng đây sẽ là cái nguồn để bổ sung cán bộ làm công chức xã sau này.
Với số mà nghĩa vụ công an nhân dân về được đào tạo.
Trong lực lượng công an nhân dân dù chỉ là 2 năm thôi.
Nhưng sẽ có bản lĩnh chính trị rất tốt, có trình độ rất tốt và có đạo đức rất tốt.
Tôi nghĩ là hoàn toàn có thể tham gia vào hệ thống chính trị ở cơ sở.
Để phục vụ cho công tác của chính quyền cơ sở.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và cảm ơn đồng chí về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Nhằm giúp người dân thuận tiện hơn trong việc thực hiện các dịch vụ công.
Thủ tục hành chính trên môi trường điện tử. Mới ngày đầu xuân.
Nhưng công an các đơn vị tại thành phố Đà Nẵng.
Đã gấp rút triển khai nhiều biện pháp, cách làm khác nhau như tuyên truyền, tăng giờ làm.
Nhằm nỗ lực đẩy nhanh việc cấp tài khoản định danh điện tử cấp độ 2 cho công dân.
Sau khi được cảnh sát khu vực đến tận nhà để tuyên truyền.
Hướng dẫn về cách sử dụng các dịch vụ công trực tuyến ngay trên điện thoại.
Và các tiện ích của mã định danh điện tử.
Chị Phạm Thị Ánh Tuyết đã nhanh chóng đến trụ sở công an phường Hòa Thuận Đông.
Quận Hải Châu để đăng ký cấp mã định danh điện tử cấp độ 2.
Chỉ mất khoảng 3 phút, chị đã hoàn thành việc đăng ký.
Hiện nay tất cả công an các xã phường đang tăng cường xuống địa bàn.
Để tuyên truyền hướng dẫn cho người dân đăng ký cấp mã định danh điện tử.
Đồng thời thực hiện tăng ca cả ban đêm và thứ bảy, chủ nhật.
Để phục vụ nhu cầu của người dân.
Nỗ lực đẩy nhanh tiến độ cấp định danh điện tử cấp độ 2 cho công dân.
Thì lực lượng công an phường cũng đã bố trí lực lượng cán bộ.
Trực đến 24 trên 24, đồng thời giải quyết các thủ tục hành chính.
Theo như yêu cầu của giám đốc về tăng ca cơ sở vụ.
Tăng ca để công an cơ sở phục vụ nhân dân thì đã bố trí làm.
Và phục vụ người dân đến tới 21 giờ đêm hàng ngày.
Thì qua đây thì cũng mong muốn là người dân sắp xếp thời gian.
Có lẽ lên công an phường để làm định danh điện tử mức độ 2.
không nhất thiết phải trong giờ hành chính mình có thể là ban đêm
Công an phường lúc nào cũng có người phục vụ.
Gần 90% công dân tại các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, trường học.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã đăng ký cấp định danh điện tử cấp độ 2.
Đối với các hộ gia đình cư trú trên từng địa bàn.
Sau khi được tuyên truyền, hiểu rõ về những tiện ích của tài khoản.
Định danh điện tử cũng đang khẩn trương thực hiện việc đăng ký.
Mỗi ngày tại trụ sở công an các xã phường đều có rất đông người dân.
Đến đăng ký cấp định danh điện tử.
Thuận tiện là ví dụ chị đi đâu xe thì chỉ cần mang một cái căn cước công dân.
Để thuận tiện cho mình đi công việc.
Ví dụ như đi bệnh viện cũng cần chỉ cần căn cước công dân thôi là mình cũng không cần.

nó rất là thuận tiện
Công an phường đã tham mưu cho Đảng ủy và Ủy ban nhân dân phường.
Chỉ đạo Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, phường, ban ngành đoàn thể.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát khu vực.
Cùng với tổ đề án 06 tại các khu dân cư.
Tiến hành là vận động tuyên truyền hướng dẫn.
Các công dân, hộ gia đình hiện đang cư trú.
Theo phương châm là đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Trong đó là chỉ đạo là đoàn viên thanh niên.
Đóng vai trò là xung kích chủ công trong công tác vận động tuyên truyền hướng dẫn.
Với tài khoản định danh điện tử cấp độ 2.
Công dân không cần phải mang theo các giấy tờ tùy thân đã tích hợp.
Và khi thực hiện các dịch vụ công cũng không cần điền thông tin bằng tay.
Như trước đây mà hệ thống sẽ tự động điền thông tin đăng ký.
Không chỉ rút ngắn thời gian.
Mà còn giúp công dân.
Tiết giảm các chi phí kèm theo.
Đặc biệt không ai có thể mạo danh cá nhân, tổ chức.
Trong việc thực hiện các giao dịch.
Với tính ưu việt và tiện ích trên.
Việc đăng ký định danh điện tử cấp độ 2.
Đang hướng đến chính quyền số, công dân số.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.
Trong giải quyết thủ tục hành chính.
Sau 3 năm bị gián đoạn do dịch Covid-19.
Ngày thơ Việt Nam đã trở lại.
Khác với mọi năm, ngày thơ chỉ diễn ra trong buổi sáng.
Thì năm nay, ngày thơ đã diễn ra.
Trong cả ngày rằm tháng Giêng.
Với rất nhiều sự kiện, cách làm mới hơn trước.
Với chủ đề Nhịp điệu mới, Ngày thơ Việt Nam năm nay.
Lần đầu tiên được tổ chức tại Hoàng Thành Thăng Long.
Đã thu hút đông đảo người yêu thơ tham gia.
Sau 18 năm tổ chức tại Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Lần đầu Ngày thơ Việt Nam diễn ra tại Hoàng Thành Thăng Long.
Với không gian rộng mở hơn.
Bước qua cánh cổng thơ, người yêu thơ sẽ bước vào con đường thơ.
Với 100 câu thơ hay của thi ca Việt Nam.
Một câu thơ chứa đựng lý tưởng sống.
Sự khao khát của tình yêu.
Tất cả tạo sự cuốn hút cho những người yêu thơ.
Tại ngày hội thơ năm nay.
Tất cả những người yêu thơ.
Thì đều thiết tha và mừng rỡ.
Lý do là mất 2 năm.
Tắt ngấm như thế là muốn đến không được.
Thế đến bây giờ là cái nhờ quyết tâm.
Là chỉ đạo từ Đảng và Chính phủ.
Nên là đưa toàn dân ta.
Là đuổi được cái nạn Covid.
Nó trở lại được cái không khí Nguyên Tiêu như hôm nay.
Ban tổ chức cho biết.
Điểm nổi bật ngày thơ năm nay.
Đó là không gian trưng bày triển lãm Miền Ký ức.
Nơi trưng bày các hiện vật đặc biệt.
Của các nhà thơ tên tuổi qua nhiều thời kỳ.
Của văn học Việt Nam.
Như Xuân Diệu, Giang Nam, Lưu Trọng Lư.
Do Bảo tàng Văn học Việt Nam cung cấp.
Lần đầu tiên tại Ngày thơ Việt Nam xuất hiện nhà ký ức.
Đây là một ngôi nhà mà bạn sẽ gặp ở đó.
Rất nhiều cái kỷ vật, tác phẩm.
Của thế hệ các nhà văn, nhà thơ đi trước.
Chúng ta có những bản thu âm vô cùng quý giá.
Các nhà thơ thế hệ trước đọc thơ.
Các nhà thơ thế hệ trước chuyện trò.
Và hình ảnh của họ, những kỷ vật gắn liền với họ.
Có thể nói, sự trở lại của ngày thơ năm nay.
Đánh dấu bước đổi mới đột phá.
Có tính chuyên nghiệp hơn.
Các chương trình được hòa quyện giữa trình diễn thơ.
âm nhạc, hội họa và thơ.
Tạo thành những cung bậc lan tỏa thơ ca.
Đến với mọi người.
Có thể thấy là sau 3 năm bị gián đoạn.
Bởi đại dịch Covid thì.
Ngày thơ Việt Nam đã trở lại.
Chính vì thế cho nên là chúng tôi.
Với chọn một cái chủ đề gọi là.
Nhịp điệu mới.
Nếu như trước đó các chủ đề ngày thơ online.
Của các năm mà chúng ta đang phải.
Chống lại đại dịch ấy là hồi.
Là sống và hy vọng.
Hồi sinh thì năm nay chính là những nhịp điệu mới.
Nhịp điệu mới của cuộc sống.
Và thi ca như một lẽ đương nhiên.
Cũng bước vào những cái nhịp điệu mới sáng tạo của mình.
Tham gia ngày thơ năm nay.
Còn có hoạt động đường sách.
Với 40 kiosk dành cho các nhà xuất bản.
Công ty văn hóa, phát hành sách.
Công chúng tham quan và mua các tác phẩm văn học.
Các tuyển tập thi ca cổ điển và đương đại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bắt tạm giam 4 tháng đối với 6 đối tượng.
Để điều tra về hành vi giết người.
tối ngày mười bốn tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Nhóm của Nguyễn Mỹ Dương.
Và nhóm của anh Nguyễn Xuân Lộc.
Cùng đến bờ đập hồ Ea Súp Hạ.
Ở thị trấn Ea Súp chơi.
Tại đây, hai nhóm liên tiếp nhiều lần vượt xe máy lên nhau.
Bực tức, nhóm của Dương đã rượt đuổi.
Dùng sẻng đánh liên tiếp khiến anh Lộc.
Gục xuống đất bất tỉnh, thương tật 14.
Chỉ trong vòng 3 ngày, lực lượng cảnh sát hình sự đặc nhiệm.
Công an quận 5 tp hcm.
Đã truy đuổi và bắt giữ được hai đối tượng.
Thực hiện hành vi cướp giật trên địa bàn.
Vào khoảng 5 giờ chiều ngày 3 tháng 2.
Lực lượng hình sự đặc nhiệm tuần tra.
Trên tuyến đường Trần Hưng Đạo.
Phối hợp với công an phường 7.
Truy đuổi khống chế được đối tượng Huỳnh Thanh Nhã.
Sinh năm 1997, quê ở tỉnh Phú Yên.
Có hành vi cướp giật tài sản.
Là một điện thoại của nhân viên soát vé trên xe buýt.
Trước đó vào chiều ngày 1 tháng 2.
Một phụ nữ đang ngồi bên đường Hải Thượng Lãn Ông.
Thì bị đối tượng Võ Huỳnh Duy.
Sinh năm 1995, trú tại quận 8.
Chạy xe máy cướp điện thoại.
Nạn nhân kịp thời kéo đuôi xe khiến đối tượng bị ngã.
và bị tổ tuần tra vây bắt.
Qua test nhanh, Võ Huỳnh Duy dương tính với chất ma túy.
Đối tượng đã có 3 tiền án về hành vi.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 2 giờ chiều nay.
Tại quốc lộ 1A.
Thuộc địa phận huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Khiến hai người tử vong và nhiều người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, xe ô tô khách.
Biển kiểm soát 29B 8 287.
Chạy hướng Lạng Sơn Hà Nội.
Đến km số 28 + 100 quốc lộ 1A.
Thuộc địa phận thôn Nà Phước, xã Vân Thủy, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Thì va chạm mạnh với xe ô tô đầu kéo.
biển kiểm soát bảy mươi tám c sáu nghìn ba trăm hai mươi
Kéo xe rơ móc chạy ngược chiều.
Vụ tai nạn khiến lái xe.
Và vụ xe khách tử vong.
Một số hành khách bị thương được cấp cứu tại các bệnh viện.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn.
Khẩn trương tới hiện trường điều tra xử lý vụ việc.
Đồng thời phân làn giao thông.
Cơ quan cảnh sát điều tra huyện Chi Lăng.
Đang thụ lý điều tra vụ tai nạn.
Chiều nay, Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã phối hợp với Cảng vụ Đồng Nai.
Và công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Xác định được nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn.
Lật thuyền trên sông Đồng Nai.
Khiến 12 người rơi xuống sông.
Và một phụ nữ đang mang thai đuối nước tử vong.
Theo điều tra ban đầu.
Vào lúc 8 h 50 phút ngày 5 tháng 2.
Thuyền chở khách mang số hiệu.
Dn 1228 do thuyền trưởng Nguyễn Trường Trinh.

Thành phố Biên Hòa điều khiển.
chở theo 12 người từ hướng chùa Phước Long.
Thuộc địa bàn Cù Lao Ba Sang.
thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đến bến đỏ xưa phường Long Bình Tân.
Thành phố Biên Hòa để trả khách.
Khi thuyền vừa rời bến cách chùa Phước Long.
Khoảng 200 mét thì xảy ra va chạm.
Với xà lan chở container.
số đăng ký vl mười năm nghìn một trăm linh tám
15108 do thuyền trưởng Trần Thanh Tâm.
Ở Cần Thơ điều khiển.
Đi từ hạ nguồn lên cảng Đồng Nai giao hàng.
Cú va chạm mạnh khiến thuyền DN 1288.
Lật úp xuống sông, toàn bộ người trên thuyền.
Rơi xuống sông. Chị Nguyễn Thị Hương.
Quê Thanh Hóa, tạm trú thành phố Biên Hòa.
Bị mắc kẹt nơi chứa áo phao.
Và ôm cột sắt trên thuyền.
Nên không cứu được đã tử vong.
Cách bờ khoảng 200 mét.
Em không nhớ rõ nhưng mà.
Có 4 chiếc xà lan, 3 chiếc xà lan nó đang đậu.
Có một chiếc ở bên hông nó chạy vượt lên.
Khoảng chưa được nửa con tàu.
Trong khi đó là em chạy xong.
Em lùi lại.
Em ve lại nhưng mà.
Nước chảy xiết em ve lại.
Nó không ăn với cái tàu nó đang lên nữa.
Nên cái mùi của em nó vướng vào.
Nó bám vào cái neo.
Xong rồi nó lật ngang luôn.
Trong khi đó có 12 người.
Thì em cố gắng em đẩy ra nhưng em cứu được nhiều người.
Mấy người nhưng mà có một chị.
Là bị vướng cái áo phao vô trong cái lồng.
Mà chị đã ôm cái cây do trong chắc.
Trong lúc sợ quá chị đó ôm cái cây cột.
Chị đấy không thoát ra được.
Từ ở chỗ neo đậu di chuyển.
Lên khoảng cách chùa xuống hạ lưu.
Mét. Thì đang chạy về hướng cầu Đồng Nai, cảng Đồng Nai đang vô giao hàng.
Thì bất thình lình có chiếc đò nó đâm ngang mũi, cắt ngang mũi.
Rồi lẹ quá, chú đò chạy lẹ quá, tôi xử lý không kịp.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lãnh đạo công an tỉnh Đồng Nai đã huy động lực lượng cảnh sát đường thủy.
Cảnh sát cứu hộ cứu nạn công an thành phố Biên Hòa phối hợp với trạm biên phòng cửa khẩu Nhà Rồng.
Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh.
Cảnh sát giao thông đường thủy công an tp Hcm nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Điều tiết phương tiện, tổ chức cứu hộ đưa 13 người gồm 11 hành khách, lái thuyền và phụ thuyền lên bờ an toàn.
Chiều cùng ngày, làm việc với cơ quan công an, thuyền trưởng xà lan VL 15108 Trần Thanh Tâm khai nhận.
Xà lan vừa rời bến khoảng 100 mét hướng về cảng Đồng Nai nhận hàng.
Thì thuyền máy DN 0288 cắt ngang mũi khiến thuyền bị lật úp, hành khách trên thuyền đều rơi xuống sông.
Ông Tâm đã nhanh chóng lùi xà lan ra khỏi khu vực trên và phụ giúp cứu người.